3 năm nay rồi, bỏ lại ba đứa cháu, tôi thì là bà, vừa là bà lại vừa thầy là mẹ, chăm sóc cháu.
Ngôi nhà ngày xưa thì bằng phách đất với mái bờ rô thì cũng có hôm mưa gió thì cũng dột.
Và bây giờ thì cũng có một cái nhà mới cho gia đình và các nhà hảo tâm đã hỗ trợ và giúp đỡ.
Có một mái nhà để có chỗ ra vào để ở, bây giờ là cũng yên tâm để đi làm thuê để nuôi các cháu.
Như quý vị các bạn đã thấy thì.
Nhân vật của chúng ta và cũng không chỉ nhân vật này đâu ạ.
Trong quá trình chúng tôi thực hiện việc ghi hình các chương trình Người Giấu Mặt.
Không thiếu những trường hợp ngập ngừng, đến với trường quay thậm chí còn muốn rút lui.
Và thậm chí là họ đang trên đường đến đây, họ cũng bỏ về.
Nó cũng có những cái yếu tố tâm lý mà chúng tôi rất chia sẻ.
Có những cái ngại ngần, có những cái nó không thực sự thông suốt ở trong đầu óc.
Và cũng có những câu chuyện quá tế nhị.
Thì nó hệ lụy đến rất là nhiều người có liên quan đến cái cộng đồng sống xung quanh của cá nhân đấy.
Tôi tin rằng điều này vẫn là một cái cản trở rất lớn cho những người nhân vật của chúng tôi.
Câu chuyện này thì chưa ngã ngũ đâu. Và chắc là vẫn lời kêu gọi của Lê Anh thì hy vọng là.
Những quý vị nào quý vị thấy xác đáng hơn và câu chuyện của mình muốn được kể ra nhiều hơn thì hãy liên hệ ngay với chúng tôi nhé.
Còn thì ở
Phút này thì tôi cũng muốn chia sẻ với quý vị một điều là.
Tôi cũng cân nhắc rất nhiều về việc là có đưa cái trường hợp này lên sóng hay không.
Nhưng có lẽ là chúng tôi vẫn đưa lên sóng để quý vị thấy là một cái khó khăn của chính những người làm công tác từ thiện.
Của chính những người mà họ đang dùng cái tâm của mình để đến với cộng đồng.
Nhưng mà không phải lúc nào cũng được cộng đồng chia sẻ.
Trong câu nói của anh ấy có một điều mà nó khiến cho tôi suy nghĩ nhiều.
Khi anh nhắn nhủ đến mọi người, đó là hãy làm từ thiện bằng cái tâm và hướng đến những người đồng bào của mình.
Hai chữ đồng bào nó thiêng liêng vô cùng.
Và chính vì vậy cho nên cộng đồng làm từ thiện nói riêng và tất cả mọi người nói chung.
Khi chúng ta làm một việc tốt thì hãy nghĩ đến việc là chúng ta làm việc cho những người anh em trong nhà.
Cho những người trong cùng một hệ gia đình lớn của chúng ta.
Và hy vọng rằng thông điệp này cũng được quý vị lưu tâm.
Và đến đây thì xin được khép lại chương trình ngày hôm nay.
Xin chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại.